Nhằm tăng cường các biện pháp phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Triển khai đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an các đơn vị địa phương đã thành lập nhiều tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Đề nghị chính quyền địa phương xử phạt hành chính các trường hợp.
Cố tình không đeo khẩu trang khi ra đường, khi đến nơi công cộng.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xử phạt
năm trăm chín mươi sáu trường hợp không đeo khẩu trang khi đi ra đường đến nơi công cộng
Mỗi trường hợp vi phạm bị xử phạt 200.000 đồng theo quy định tại điểm A khoản 1 điều 11.
Nghị định số 176 của Chính phủ về không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Tại cơ quan công an, các trường hợp vi phạm đều nhận thức rõ hành vi không đeo khẩu trang.
Nơi công cộng, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh và viết cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Đà Lạt đã thành lập 5 chốt di động.
Gồm nhiều lực lượng để tuyên truyền, nhắc nhở người dân, đồng thời xử lý nhiều trường hợp.
Không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Lực lượng chức năng đã nhắc nhở hơn 400 trường hợp, lập biên bản xử phạt hành chính.
ba trăm bốn mươi sáu trường hợp không đeo khẩu trang tại những nơi công cộng
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn kiểm tra trên 1.300 cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Qua đó xử phạt 17 trường hợp vi phạm các lỗi nhân viên không đeo khẩu trang.
để khách hàng ăn uống tại quán trong thời gian cách ly.
Hầu hết các trường hợp khi được nhắc nhở hay bị xử phạt đều nghiêm túc chấp hành.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp chây ý, chống đối.
Buộc lực lượng công an phải đưa về trụ sở công an phường để xử lý.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, thì công an các xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Đang tích cực phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn.
Vận động nhân dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thì họ đang cảm thấy rất an tâm và tin tưởng.
Mỗi một người dân trở thành một chiến sĩ chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Và để có được kết quả này, đó là nhờ sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành và chính quyền địa phương.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của các cán bộ chiến sĩ công an chính quy được tăng cường về cơ sở.
Xã Tân Bình, thành phố Thái Bình có 5 thôn với 5.360 nhân khẩu.
Trên địa bàn xã có một điểm cách ly tập trung của tỉnh tại trường Đại học Thái Bình.
Hiện nay đang tổ chức cách ly cho những người trở về từ vùng có dịch.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an xã Tân Bình đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập mười tổ tự quản phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ứng trực 100% quân số, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành của nhân dân trong việc cách ly xã hội.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Vận động các cửa hàng, quán ăn đóng cửa.
Ký cam kết tạm ngừng kinh doanh đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất.
Phối hợp với công an thành phố và lực lượng quân đội.
Bảo đảm an ninh trật tự khu vực cách ly tập trung.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân địa phương.
Đặc biệt là người dân sinh sống gần khu vực cách ly tập trung.
Tích cực, chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ban công an xã Tân Bình đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Thành lập 10 tổ tự quản.
Chúng tôi đã phối hợp với 10 tổ tự quản.
Để kiểm soát chặt chẽ.
Người ở các địa bàn khác về địa phương.
Bên cạnh đó, chúng tôi đã phối hợp làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực cách ly tập trung của tỉnh.
Đồng thời tích cực tuyên truyền cho bà con.
Cách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để giúp cho người dân trên địa bàn yên tâm.
Không hoang mang lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Lực lượng công an xã đã tổ chức tuyên truyền lưu động.
Đến từng đường làng ngõ xóm.
Phát tờ rơi tuyên truyền những điều cần biết.
Và cách phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Để người dân kịp thời thông báo những thông tin liên quan đến dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời, lồng ghép tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cho quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Thực hiện đề án 03 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về bố trí lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng phó công an xã.
Trong thời gian vừa qua, Công an tỉnh đã quan tâm bố trí.
Hai đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm vai trò trưởng công an xã.
Và phó trưởng công an xã.
Thì qua theo dõi nắm bắt.
Và chúng tôi ghi nhận đánh giá rất cao.
Cái tinh thần trách nhiệm của các đồng chí công an chính quy.
Đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự.
ở địa phương đồng chí công an chính quy
Nói chung trong đó có công tác phòng chống dịch Covid 19.
Với cái vai trò nòng cốt.
Lực lượng công an chính quy đã hỗ trợ cho đoàn kiểm tra.
Cũng như trong công tác mà kiểm tra các hộ kinh doanh.
Và ký cam kết thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không chỉ ở xã Tân Bình.
Mà việc thực hiện đề án điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đang cho thấy hiệu quả của việc triển khai đề án này.
Ở nhiều xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Trước tính chất nguy hiểm.
Và khả năng lây lan nhanh của dịch bệnh.
Công an xã Tân Bình, thành phố Thái Bình.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Quyết tâm không để dịch xâm nhập và lây lan trên địa bàn.
Bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đúng như tinh thần chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an vừa bảo đảm ổn định an ninh trật tự.
Vừa phải là chỗ dựa tinh thần vững vàng cho nhân dân.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà.
Hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà.
Đã khởi tố bắt tạm giam 7 đối tượng.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Và gây dối trật tự công cộng.
Nhóm 7 đối tượng bị khởi tố gồm.
Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Giang, Nguyễn Văn Cường.
Lê Ngọc Cường, Nguyễn Đình Hoàn, Nguyễn Văn Vinh.
Cùng chú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Và Phạm Hồng Thái, chú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 4.
Nhóm này đã rủ nhau tụ tập lạng lách đánh võng.
Cướp giật tài sản trên đoạn đường Lê Đức Thọ.
Thuộc phường Thọ Quang.
Khi cố gắng truy đuổi và ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng.
Đến khu vực cầu Mân Quang.
Thì hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà.
Bất ngờ gặp tai nạn và hy sinh.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Cho biết là đang hoàn tất hồ sơ xử phạt hành chính.
Nhóm thanh niên có hành vi đua xe trái phép vào dạng sáng ngày bảy tháng 4.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định nhóm thanh niên này.
Có hành vi tụ tập đông người.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 7 tháng 4.
Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Có một nhóm thanh niên khoảng 50 đối tượng.
Và 40 xe máy các.
Loại tụ tập trên tuyến quốc lộ 80.
Thuộc địa bàn ấp Phước Hòa, xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành.
Để tổ chức đua xe trái phép.
Ngay lập tức lực lượng công an tiến hành vây bắt được 23 đối tượng và 16 chiếc xe.
Kiểm tra nhanh, phát hiện 4 đối tượng dương tính với ma túy.
Và 4 đối tượng có nồng độ cồn.
Mới đây, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Ra quyết định xử phạt hành chính 10 triệu đồng.
Đối với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh COVID-19 trên trang mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào ngày 26 tháng 3.
Trên trang Facebook cá nhân có tên Vân Nguyễn.
Đã đăng tải bài viết kèm theo 4 ảnh có nội dung.
Danh sách những người đi khám bệnh trở về từ Bệnh viện Bạch Mai.
Trong tháng 3 năm 2020 không đúng sự thật.
Qua công tác điều tra xác minh.
Công an tp Yên Bái xác định chủ tài khoản Facebook.
Là Nguyễn Thị Thu Vân, trú tại thành phố Yên Bái.
Căn cứ vào hành vi vi phạm.
Công an tp Yên Bái đã ra quyết định xử phạt 10 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Thị Thu Vân về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Tiếp đó, công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cũng đã ra quyết định xử phạt 10 triệu đồng.
Đối với Lê Đức Bình, chú tại huyện Văn Yên.
Cũng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Dương Viết Hà, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Vạc, xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Lương Hoài Linh sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại số 149 khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngân Văn Tuân, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.